Từ 0 giờ sáng nay, tỉnh Long An cũng áp dụng cách ly xã hội theo nguyên tắc chỉ thị số 16 tại thành phố Tân An.
Và bốn huyện gồm Đức Hòa, Bến Lức, Cần Đước và Cần Duộc.
Các địa phương còn lại áp dụng giãn cách xã hội theo tinh thần của chỉ thị số 15.
Những người ngoài tỉnh muốn vào Long An phải có giấy chứng nhận xét nghiệm âm tính không quá 5 ngày.
Còn đối với chuyên gia, nhà quản lý và công nhân lao động làm việc ngoài tỉnh chưa có giấy xét nghiệm covid mười chín.
Thì không đến nơi làm việc và thông báo với địa phương để được xét nghiệm.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Long An, tính từ đầu mùa dịch đến trưa ngày 7 tháng 7.
Tỉnh Long An ghi nhận 253 ca mắc covid mười chín.
Phần lớn các địa phương có số ca bệnh cao đều ở khu vực giáp danh với thành phố Hồ Chí Minh.
Như các huyện Cần Giuộc, Bến Lức và Đức Hòa.